Bên cạnh những niềm vui hân hoan chuẩn bị chờ đón Tết thì vẫn còn không ít người lại đang lo lắng khi Tết cận kề.
Vào thời điểm này, tại thành phố Hải Dương, trên khắp cánh đồng trồng đào ở phường Thạch Khôi, đào phai đào bích đã ồ ạt khoe sắc.
Thời tiết ấm khiến đào nở sớm trước cả tháng.
Tại xã Liên Hồng, huyện Gia Lộc, phường Hải Tân, Thạch Khôi, thành phố Hải Dương, do trồng cây lúa không hiệu quả nên năm nay nhiều hộ chuyển sang trồng đào.
Thông thường, nếu trúng vụ, đào Tết cho thu nhập khoảng 40 triệu đồng một sào.
Còn đào thế tầm 5 đến 6 năm tuổi thì doanh thu trên 100 triệu đồng một sào.
Tuy nhiên năm nay, ước doanh thu chắc phải giảm đi 50%.
Vườn đào của chúng tôi thì tất cả là trên gần 4 mẫu, rơi vào khoảng độ hơn 3.000 cây.
Nếu mà được thực thu và để vào Tết thì rơi vào được khoảng.
đây là vườn đào của chúng tôi
Đây là vườn đào của người dân phường Hải Tân, thành phố Hải Dương, một trong những phường có diện tích trồng đào lớn nhất của tỉnh Hải Dương.
Tuy nhiên, những ngày này, cả vườn đào đã bùng nở bởi thời tiết quá khắc nghiệt.
Bà Đào Thị Trân, một người đã có thâm niên trồng đào lâu năm, cũng lo lắng đứng ngồi không yên bởi gần như toàn bộ cây đào chuẩn bị cho vụ Tết đã nở hoa hết.
Đầu tư 3 sào ruộng là không phải ít, cũng hơi mất nhiều công sức chăm bón rồi phun nước rồi là giống vốn.
Là cũng phải tới vài ba chục triệu.
Thế nhưng mà gia đình tôi thì là giống ít, có người người ta giống hàng mẫu cơ.
Thế nhưng cây đào của người ta tương đối to lắm, cây là 5-6 triệu.
Thế nhưng mà năm nay cũng lở hết.
Thiệt hại khoảng trên 80% là đào hiện nay đã lở hoa.
Thời tiết như thế này thì đến Tết chỉ còn đến 10% diện tích đào hoa là được thu nhập Tết.
Kinh nghiệm của những người trồng đào là thường cứ đến độ trước Tết khoảng 120 ngày.
Thì tiễn gốc, trước Tết 60 ngày thì vặt lá để đào phát dục, ra nụ nở hoa.
Mức nhiệt lý tưởng cho đào nở đẹp vào đúng Tết là dưới 20 độ C và lượng ánh sáng thấp.
Chính vì thế, với kiểu thời tiết ngày nào cũng trên 20 độ C, trên 8 giờ nắng, rất khó để hãm đào nở.
Cứ đà này, Tết năm nay đào đẹp sẽ rất hiếm và bao công sức cả năm của người nông dân sẽ trôi hết xuống sông xuống biển.